Tính đến 18 h ngày 22 tháng 8, Việt Nam ghi nhận 5 ca mắc COVID-19 mới tại Đà Nẵng.
Có thêm 16 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trong đó có bệnh nhân số 569 là sản phụ đã được các bác sĩ bệnh viện Giã chiến Hòa Vang.
Phối hợp với Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng hội chẩn và đỡ đẻ thành công.